nhu cầu của các doanh nghiệp là một một trăm hai mươi em tức là nó gấp đôi cái số lượng học sinh thuốc nghiệp
có những cái nghề mà cái lượng nhu cầu của doanh nghiệp rất lớn
tức là các nghề hàn nghề cơ khí nhưng mà số lượng học sinh rất ít
Của các nghề, nhưng mà nhu cầu của các doanh nghiệp là 1.120 em, tức là nó gấp đôi cái số lượng học sinh tốt nghiệp. Có những cái nghề mà cái lượng nhu cầu của doanh nghiệp rất lớn, ví dụ các nghề hàn, nghề cơ khí, nhưng mà số lượng học sinh thì rất ít. Chính là cái xu thế đó, chính là cái xu thế của xã hội bây giờ.
Các em thậm chí là ví dụ như trường HHT, ví dụ ở đây chẳng hạn.
Thì các em có những em ở năm thứ hai, năm thứ ba, cuối năm thứ ba là các em chuẩn bị ra trường.
Các doanh nghiệp trong và ngoài nước đã đến tiếp xúc, đã đến phỏng vấn các em.
Và đã có những em đã chưa tốt nghiệp, các em đã có thể đi làm được rồi.
Đào tạo nghề hiện nay được chia theo 3 cấp trình độ.
Sơ cấp nghề, trung cấp nghề và cao đẳng nghề.
Theo đó, sơ cấp nghề thường được đào tạo từ 3 tháng đến 1 năm.
Trung cấp nghề học kéo dài từ 1 đến 2 năm.
Chương trình đào tạo cao đẳng nghề được thực hiện từ.
2 đến 3 năm.
Các khóa dành cho trình độ trung cấp và cao đẳng nghề được thực hiện tại các trường dạy nghề.
Chủ yếu nhằm đáp ứng nhu cầu nhân lực cho các ngành công nghiệp như xây dựng.
Cơ khí, điện, điện tử, công nghệ thông tin.
Học viên khi ra trường phần lớn làm việc trong các nhà máy, xí nghiệp.
Còn các khóa sơ cấp nghề được thực hiện chủ yếu tại các trung tâm dạy nghề.
Các nghề ngắn hạn thường có tính chất là sau khi tốt nghiệp.
Học viên vừa có thể xin vào làm.
Trong các nhà máy xí nghiệp, vừa có thể tự mở cửa hàng để kinh doanh.
Ví dụ như nghề sửa chữa điện thoại, điện lạnh, điện tử, xe máy.
Học viên không mất nhiều thời gian và chi phí.
Chỉ trong vài tháng, các bạn trẻ sẽ được trang bị một nghề có thể đảm bảo được cuộc sống của mình.
Học đại học ra nhưng mà tìm một cái công việc mà nó phù hợp về thời gian và gọi là đúng chuyên ngành thì nó cũng rất là khó.
Và em muốn là đi theo.
Học cái lớp này thì có thể là ví dụ như là sau này có thể là mở cửa hàng riêng.
Hoặc là tìm được một việc trong một cái nhà hàng hoặc là một cái khách sạn nước ngoài nào đấy.
Thì em có thể kết hợp được cả cái khả năng ngoại ngữ của mình.
Và xu hướng quay trở lại học nghề ngay cả đối với những người đã có bằng cử nhân hay thạc sĩ.
Giờ đây cũng không còn là chuyện hiếm.
Tại trường trung cấp Bách Nghệ, số học viên đã có bằng đại học lên đến vài chục người.
Hầu hết họ đều đã ra trường khá lâu.
Và đã có những trải nghiệm trong quá trình tìm việc làm.
Tôi đã từng học Đại học Mỏ Địa chất ra.
Nhưng sau rất nhiều năm không tìm được công việc phù hợp với ngành mình đã học.
Thì có những thời gian tôi đã phải đi xin làm công nhân.
Nhưng để được làm công việc đấy thì tôi phải giấu tấm bằng đại học của mình đi.
Đối lập với bức tranh ảm đạm về tình trạng thất nghiệp hàng năm của sinh viên tốt nghiệp các trường đại học.

các trường đại học có thể tạo ra những kết quả khả quan cho những học viên trường nghề
Rất nhiều nghề hiện nay chỉ cần được đào tạo bài bản trong một thời gian ngắn là có thể làm việc tốt với mức lương hấp dẫn.
Gần đây thì có một số tư tưởng nó có sự thay đổi và một cái hướng đích thực cho con cái của mình, đó là xu hướng đi học nghề.
Rất nhiều phụ huynh đã nghĩ rằng cho con đi học đại học nhưng xác định không tìm được việc làm cho con.
Và đưa con mình đến học các trường nghề.

tạo bước đột phá trong học dạng nghề
Tạo bước đột phá trong hoạt động dạy nghề.
Đồng thời có thể đáp ứng được nhu cầu cung cấp nguồn nhân lực chất lượng cao cho xã hội là.
Yếu tố sống còn của các nhà trường.
Nắm bắt được điều này, nhiều trường nghề hiện nay đã mạnh dạn đầu tư phát triển toàn diện.
Từ nhân sự, chương trình đào tạo, trang thiết bị thực hành.
Cho đến những tiêu chí về việc làm, đầu ra cho học viên.
Chúng tôi cam kết là giới thiệu và bảo đảm 100% các em tốt nghiệp ra trường đạt chuẩn có việc làm.
Mà đương nhiên là để làm được thì chúng tôi phải lựa chọn những cái ngành nghề.
Mà có cái nhu cầu sử dụng lao động cao trong xã hội thì chúng tôi mới đạt được cái nhiệm vụ đấy.
Cho nên là hiện nay thì chúng tôi đã tạo được cái niềm tin cho người học.
Bên cạnh đó, việc chuyển đổi cơ quan quản lý nhà nước từ Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Sang Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng khiến các cơ sở giáo dục nghề nghiệp gặp không ít trở ngại.
Các trường cần phải nỗ lực rất nhiều trong công tác tuyển sinh.
Đương nhiên là lúc đầu cũng hoang mang, hơi hoang mang một chút.
Khi mới chuyển về Bộ Lao động Thương binh, trực thuộc Bộ Lao động Thương binh Xã hội và Sở Lao động Thương binh Xã hội.
Nhưng mà thực chất ra thì chuyển về đâu thì chúng tôi cũng phải thực hiện tốt cái vai trò đào tạo.
Cũng như công tác quản lý và đặc biệt là công tác tuyển sinh.
Dự đoán trước được những khó khăn trong kỳ tuyển sinh năm nay.
Các cơ sở giáo dục nghề nghiệp đã chủ động xây dựng nhiều phương án, giải pháp.
Nhằm đảm bảo chỉ tiêu tuyển sinh cho mình.
Trên thực tế hiện nay.
Nhiều trường nghề đã dám cam kết với học viên, phụ huynh khi tuyển sinh là 100.
Sinh viên sau khi tốt nghiệp ra trường sẽ có việc làm theo đúng ngành học.
Đào tạo của chúng tôi theo hướng là tiếp cận với chuẩn đầu ra, tiếp cận với doanh nghiệp. Đấy là giải pháp thứ nhất. Giải pháp thứ hai thì chúng tôi tiến hành nghiên cứu lại các cái hồ sơ của sinh viên và chúng tôi xác định được cái thị trường nào là thị trường chính của trường. Và cuối cùng nữa là chúng tôi đã đến tận các trường để chúng tôi tổ chức tư vấn nghề nghiệp cho các em.
Việc giao cho Bộ Lao động Thương binh và Xã hội quản lý nhà nước lĩnh vực dạy nghề.
Sau thời điểm công bố khung giáo dục quốc gia và khung trình độ quốc gia.
Được đánh giá sẽ tạo đồng bộ lớn.
Nếu có chính sách đột phá, đây có thể sẽ là cơ hội.
Là thời điểm lý tưởng cho việc xốc lại lĩnh vực đào tạo nghề nghiệp của nước ta.
Quá trình học thì suy cho đến cùng, dù chúng ta tiếp cận đến mấy chăng nữa.
Thì cũng là trang bị kiến thức.
Kỹ năng cơ bản. Còn là cái việc mà đào tạo thích ứng là rất là cần thiết.
Cho nên là tôi cho rằng cái chuyện đào tạo thích ứng không phải chỉ Việt Nam.
Mà ở các nước trên thế giới nó cũng vẫn là phổ biến.
Trong luật giáo dục nghề nghiệp như là Phó Tổng cục trưởng Cao Văn Sâm đã nói.
Là có 33 điểm mới, trong đó có đến 10 điểm là đem lại lợi ích cho người học.
Chúng tôi rất là thấy vui về điều này.
Và bản thân ở trường chúng tôi thì cũng đã rất là hào hứng.
Để chờ đợi thực hiện theo cái luật giáo dục nghề nghiệp.
Tại vì cái luật giáo dục nghề nghiệp nó mở ra một cái gì?
Cái tự chủ cho các đơn vị đào tạo.
Trước đây thì chúng tôi phải hoàn toàn là đào tạo theo những cái mà quy định rất là cứng.
Nhưng mà thị trường thì nó lại rất là động và nó mở.
Cho nên là với một cái xu hướng theo cái quy định mới của luật giáo dục nghề nghiệp.
Giao cho các trường tự xây dựng các chương trình đào tạo.
Phù hợp với hoạt động của doanh nghiệp theo khung luật.
Thì chúng tôi thấy được điều này là rất là phấn khởi.
Tốt nghiệp cấp 3 tại trường Trung học phổ thông dân lập Bình Lục.
Hà Nam, Nguyễn Đăng Vinh cũng vui theo chúng bạn nộp hồ sơ thi vào đại học.
Nhưng với sức học trung bình, cổng trường đại học đã không mở ra với em.
Hụt hẫng, lúng túng mất một thời gian, Vinh quyết định học một nghề gì đó cho khuây khỏa.
Vốn say mê những chiếc ô tô đồ chơi từ nhỏ, em quyết định đến với nghề sửa chữa ô tô.
Không ngờ quyết định này đã đưa Vinh đến với một con đường đầy ánh sáng.
Đối với.
đối với em
Thì khi là lựa chọn vào môi trường nghề thì em cảm thấy như là cái ước mơ của mình được đặt vào đúng chỗ ấy.
Tại vì ở trong môi trường học nghề thì nhiều bạn cũng bảo là sao lại lựa chọn trường nghề mà không lựa chọn các cái trường cao đẳng khác học.
Nhưng mà em thấy, em suy nghĩ, theo em suy nghĩ thì cái môi trường trường nghề thì nó sẽ giúp cho mình được.
Luyện tập và tiếp xúc những cái công nghệ mới nhiều hơn.
Vinh trở thành một trong những học viên xuất sắc của trường Cao đẳng nghề Công nghiệp Hà Nội.
Được chọn đi thi tay nghề ngành công nghệ ô tô, kỳ thi tay nghề ASEAN năm 2014 và kỳ thi tay nghề thế giới năm 2015.
Vinh và các bạn đã đem về cho Việt Nam những tấm huy chương hiếm hoi bởi ngành công nghệ ô tô.
vinh và các bạn đã đem về cho việt nam những tấm hy trương hiếm hoi bởi ngành công nghề ô tô bốn

các bạn đã đem về cho việt nam những tấm hy trương hiếm hoi bởi ngành công nghề ô tô bốn